Hai mẹ con sẽ cắt ra, rửa sạch và đem đến địa điểm có thể tái chế.
Hiểu được trái đất đang bị nhấn chìm bởi rác thải nhựa.
Chị Thu cố gắng thay đổi lối sống, hạn chế dùng rác thải nhựa và trở thành tấm gương cho các con của mình.
Với gia đình mình là khi bắt buộc phải sử dụng những cái sản phẩm đó.
Sau khi mà lấy thực phẩm ra, mình sẽ rửa cái túi ni lông đó, mình phơi khô và gấp gọn lại.
Sau đó thì cho những cái cô thu gom đồng nát thì họ vẫn lấy.
Và mẹ cũng có yêu cầu các bạn ấy là phải làm cái việc đó.
Con không hề thích cái việc đó bởi vì rất bẩn.
Thế nhưng khi được giải thích, con đã hiểu rõ điều đấy.
Cho nên là đến bây giờ thì con làm việc đấy rất là tự nguyện.
Được truyền cảm hứng từ lối sống xanh của mẹ.
Linh và Quỳnh cũng tham gia rất nhiều dự án liên quan đến bảo vệ môi trường.
Như làm gạch sinh thái từ rác nhựa, tuyên truyền kiến thức cho các em nhỏ hơn.
Bây giờ, các hoạt động bảo vệ môi trường không còn là điều bố mẹ nhắc nhở phải làm nữa.
Mà đó đã là những hành động tự nhiên, xuất phát từ mong muốn bảo vệ trái đất của chính các em.
Mẹ là người ảnh hưởng nhất luôn á.
Mẹ là người đầu tiên.
Nói cho con về môi trường.
Đã hướng dẫn con làm những hành động bảo vệ môi trường.
Mẹ cho con đọc những bài báo về bảo vệ môi trường.
Ý thức bảo vệ môi trường có thể đến từ những người thân trong gia đình.
Đến từ những kiến thức được tích lũy từ nhà trường.
Từ các phương tiện truyền thông.
Hay cũng có thể đến từ một cuộc thi về môi trường.
Như cuộc thi nghiên cứu khoa học lab mà bạn Hà Anh vừa giành huy chương vàng.
Sau quá trình tham gia cuộc thi.
Hà Anh tích lũy thêm cho mình nhiều kiến thức về môi trường sống xung quanh.
Và bắt đầu thay đổi từ những hành động nhỏ nhất như không dùng bọc ni lông cho năm học sắp tới.
Đôi khi thì những cái hành động.
Hành động nhỏ bé như là.
Vứt rác vào thùng.
Không sử dụng bọc ni lông để mà bọc sách vở thì đã rất là ý nghĩa rồi.
Nên là mình luôn muốn làm những cái thứ.
Nhỏ bé thôi nhưng mà lại ý nghĩa. Ví dụ như là.
Sử dụng những que kem bỏ đi hoặc là sử dụng những cái giấy vụn bỏ đi để tạo thành một cái đồ dùng học tập.
Tạo thành một cái nơi để mà đựng sách vở.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam.
Hiện nay nhận thức của học sinh về môi trường còn tốt hơn cả người lớn.
Giáo dục bảo vệ môi trường giúp trẻ em nhận thức được tầm quan trọng.
Cũng như có hành động trách nhiệm trong việc bảo vệ môi trường.
Cái việc mà giáo dục cái ý thức bảo vệ môi trường cho trẻ thì nó cần phải đến từ những cái môi trường mà gần gũi nhất.
Đấy là gia đình và nhà trường.
Ở trong nhà trường có những cái chương trình, có những cái hoạt động được tích hợp ở trong một số môn, ví dụ như tự nhiên xã hội.
Hay là cái môn giáo dục công dân hoặc là những cái môn trải nghiệm sáng tạo và tất cả những cái hoạt động ngoài giờ lên lớp.
Thì đều hướng đến cái việc là giúp cho các con nhận ra cái ý nghĩa của cái việc là trồng cây, chăm sóc cây xanh.
Rồi có thể là phân loại rác, có những cái hành động thân thiện với cả môi trường, với cả động vật.
Thưa thầy cô hiệu trưởng, con chỉ muốn gửi một thông điệp.
Thả bóng bay lên trời, bay cao ước mơ của các bạn học sinh, giết ước mơ của bao chú chim và rùa biển.
Hiện nay, thế hệ chúng con bắt đầu quan tâm đến các vấn đề liên quan đến môi trường.
Con rất mong nhận được sự quan tâm và giúp đỡ của các thầy cô ạ.
Bức thư của một em học sinh lớp 5 đã nhận được sự quan tâm của rất nhiều trường học.
Thường xem việc thả bóng bay như một tiết mục không thể thiếu trong nghi lễ khai giảng.
Nay đã phải suy nghĩ lại.
Và có một ngôi trường đã từ lâu không hề thả bóng bay.
Những ước mơ thay vì gửi gắm vào những chùm bóng.
Thì lại được ghi ra giấy và dán lên bảng.
là ước mơ là mục tiêu của các em trong năm học mới
Là mục tiêu của các em trong năm học mới.
đây là một trong những mục tiêu của các em trong năm học mới
Đây là một trong những ngôi trường đi đầu trong công tác phát triển bền vững, bảo vệ môi trường.
Điều này được thể hiện rõ ở khu vực nhà ăn với 3 thùng phân loại rác.
Xác thức ăn hữu cơ, giấy, các sản phẩm vỏ hộp tái chế.
Các bạn học sinh sau khi ăn xong sẽ phải tự mang đồ thừa ra thùng rác và phân loại.
Đây là bài học được thực hiện với cả những lứa tuổi nhỏ nhất.
Con thường hay nhắc mẹ là mẹ ơi mẹ, hay là bây giờ nhà mình phân loại rác, thì mẹ con bảo ừ, nhưng mà nhiều lúc là.
Thì các mẹ cũng kiểu các mẹ vội xong các mẹ ném thẳng vào thùng rác luôn đấy ạ.
Thì con nghĩ là nhà con cũng mai này cũng sẽ làm.
Đấy, bởi vì là giấy và đồ ăn thừa chúng ta sẽ vứt, còn plastic thì có thể vứt hoặc là để lại.
Còn đây là một tiết học làm các sản phẩm tái chế, tận dụng lõi giấy vệ sinh hay bìa cát tông.
Các bạn học sinh đang biến nó thành những.
Chiếc đèn lồng và mặt nạ cho dịp Trung thu sắp tới.
Các bạn có thể nhìn thấy những lõi giấy, những ống giấy đã được các con tô màu lên và sử dụng các họa tiết để trang trí lên trên đó.
Và nó sẽ tạo thành một cái sản phẩm, nó là một chùm đèn để trang trí.
Thì chùm đèn đó các con có thể treo tại lớp hoặc có thể mang về nhà để sử dụng.
Với bài tạo dáng và trang trí mặt nạ, các con được sử dụng từ bìa các tông và màu oil pastel cũng như là màu acrylic.
Để các con vẽ và tô màu tạo thành sản phẩm.
Và với sản phẩm này các con có thể sử dụng trong ngày lễ Trung thu hoặc ngày lễ hội Halloween.
Thông qua những bài học được truyền tải, các bạn học sinh cũng trở thành những nhà tuyên truyền viên trong gia đình.
Ở các khu vực dân cư xung quanh trường, nâng cao nhận thức của cộng đồng về bảo vệ môi trường.
Chúng ta cần phải có những cái ý tưởng của các em đưa ra thì được dư luận xã hội ủng hộ.
Đấy sẽ chính là những cái điều khích lệ để.
Giúp cho những ý tưởng bảo vệ môi trường ở các em ấy được tiếp tục nuôi dưỡng và phát triển.
Vẫn còn rất nhiều rác thải nhựa được thải ra hàng ngày.
Thật khó để thay đổi những thói quen đã được hình thành từ khi còn nhỏ.
Vì vậy, giáo dục trẻ ý thức bảo vệ môi trường là điều cần thiết và nên làm càng sớm càng tốt.
Đây là tiền đề để các em hình thành thói quen, ứng xử thân thiện với môi trường.
Trở thành những công dân có lối sống xanh, sống tích cực.
Và lan tỏa điều đó đến cộng đồng.
Nếu như trước đây, những chiếc túi ni lông mà chị Hảo sử dụng xong sẽ được vứt vào thùng rác.
Thì bây giờ, những chiếc túi này sẽ được thu gom lại cho một mục đích đặc biệt hơn.
Kiểu như là mình cứ đi chợ đi chiếc này thì mình để gọn túi ni lông vào một góc ấy.
Chị cũng xem nhiều chương trình cá voi mổ ra cũng nhiều túi.
Ở trong bụng của nó ấy, chị dần dần cũng phải muốn là đổi sang các cái chất liệu khác mà nó không ảnh hưởng đến môi trường ấy.
Chị Hảo cùng rất nhiều người khác đang thu gom túi ni lông trong nhà mình để đổi lấy cây xanh.
Một hành động đẹp trong dự án đổi túi ni lông lấy cây đang được phát động.
Dự án không mang lại sự thay đổi lớn, nhưng truyền cảm hứng cho mỗi người về ý thức bảo vệ môi trường.
Mỗi hành động nhỏ và ý nghĩa nếu được tích góp và lan tỏa sẽ tạo nên hiệu quả lớn. Hành động nhỏ đó có thể là thu gom túi ni lông hay cũng có thể là thu gom vỏ hộp sữa như những em nhỏ này.
Những đôi tay còn vụng về đang bóc hộp sữa đã uống hết, cắt ra, trải phẳng hộp.
Đây là những bước các em phải tự tay làm trước khi thu hết vỏ hộp sữa để mang đi tái chế.
Khi các con làm những hành động, khi chúng mình uống hộp sữa xong, chúng mình thu gom lại, chúng mình rửa sạch.
Để các chú đến lấy lại để chúng mình tái chế thành những vật khác thì nó rất là quan trọng. Bởi vì nếu như chúng mình.
Cầm của chúng mình vứt ra đường phố rất là bẩn, như thế là không giữ gìn môi trường.
Và các cô luôn luôn nhắc nhở các con như thế và khi ngày nào cũng thế.
Khi mà giờ uống sữa các con xong thì các cô luôn luôn là thu lại vỏ hộp sữa.
Các cô sẽ cắt ra để các con rửa và các cô phơi khô đi.
Để cứ đến kỳ là các cô chú đến để lấy đem về tái chế thành những vật khác.
Cái chương trình này thì chúng em làm vì mục đích cộng đồng cũng như là tình yêu đối với cả rác.

tình yêu đối với cả giáp như là trái tim
Ngoài vì cộng đồng ra thì chính chúng ta cũng đang sống trong môi trường đấy.
Thế nên nếu mà chúng ta không yêu môi trường của mình.
Tức là chúng ta cũng đang hủy hoại cái sức khỏe của mình cũng như là những người thân xung quanh mình.
Chiến dịch thu gom vỏ hộp sữa khuyến khích các em nhỏ tham gia vào công đoạn tái chế vỏ hộp sữa.
Dưới sự hướng dẫn của thầy cô, giúp các em hiểu được ý nghĩa của việc phân loại, thu gom và tái chế.
Đó chính là tiền đề để những mầm non tương lai có thói quen giữ gìn môi trường bằng những hành động dù là nhỏ nhất.
Các chương trình ấy, thì thu gom hộp sữa đấy thì cũng là một cái chương trình giúp cho các con biết được, học được về kỹ năng sống.
Thực tế bảo vệ cái môi trường.
Và vấn đề bảo vệ môi trường bây giờ cũng đang là một cái vấn đề rất là được xã hội quan tâm.
Cho nên là chúng tôi rất khuyến khích và ủng hộ cái chương trình thu gom lại hộp sữa và bảo vệ môi trường.
Tuy nhiên, tái chế không hoàn toàn là giải pháp tối ưu trong một xã hội đang ngập rác như hiện nay.
Có tới 91% rác thải nhựa không được tái chế.
Theo chúng tôi hiểu thì tái chế nghĩa là chúng ta đã sản xuất ra mất rồi.
Thì thứ nhất hiện nay chúng ta phải tìm cách nào đó thay thế những túi ni lông, giảm giảm việc lệ thuộc vào túi ni lông.
Chẳng như là chúng ta dùng cái túi vải dùng nhiều lần.
Và có những túi ni lông hiện nay rất là thông minh, đó là có thể tự phân hủy được và có một số nhà khoa học đã sáng chế ra.
Nhưng mà cái việc nhân rộng sử dụng nó vẫn.
Tương đối là chưa được mở rộng lắm.
Nghĩa là bởi vì là chưa có nhiều nhà cung cấp về ni lông.
Áp dụng cái công nghệ này để sản xuất và giá thành cũng tương đối cao.
Và người dân cũng chưa được nắm thông tin một cách đầy đủ để có thể tăng cường sử dụng những túi ni lông có thể tự phân hủy được.
Về túi vải thì thực tế ra là các tổ chức chính phủ đã làm rất nhiều các chương trình hoạt động.
Và cũng đã với cả người dân, với cả những nơi buôn bán chợ để phân phát những túi vải để hỗ trợ giảm túi ni lông.
Nhưng mà với nguồn lực.
Tương đối hạn chế và cũng chưa đủ rộng.
Nên cái lượng túi hay là những cái chiến dịch truyền thông đó vẫn chưa đủ mạnh.
Nhưng mà chúng tôi có nhấn mạnh lại đó là cái việc giảm phát thải, giảm biến đổi khí hậu.
Thì nó cần chung tay của rất nhiều bên.
Cả các nhà lập chính sách, người dân cũng như là các cơ quan, công ty và các tổ chức phi chính phủ.
Trái đất đang phải hứng chịu hơn 1,3 tỷ tấn chất thải rắn hàng năm từ các thành phố trên toàn thế giới.
Và dự kiến con số sẽ tăng lên khoảng 2,2 tỷ tấn vào năm 2030.
Con người giờ đây cũng đang dần có trách nhiệm hơn trong từng hành động của mình.
Chúng ta đang hướng đến một xã hội tái chế nhiều hơn, cố gắng phân loại rác trước khi vứt.
Tuy nhiên, nếu chúng ta bớt thải các loại rác ra ngoài môi trường.
Trái đất mới thực sự được giảm nhẹ nguy cơ chìm ngập trong rác.